Cập nhật thông tin mới nhất từ Tổng cục Thuế, đã có 98,9% cửa hàng xăng dầu trên cả nước tuân thủ quy định xuất cấp hóa đơn điện tử cho khách hàng theo từng lần bán hàng, cơ bản về đích trước thời hạn chót.
Kết quả thực hiện đến ngày 28 tháng 3, cả nước đã có 15.762 cửa hàng bán lẻ xăng dầu thực hiện quy định bán phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Cục thuế tại các địa phương báo cáo phần đầu đến ngày 31 tháng 3, cơ bản các cửa hàng xăng dầu trên cả nước sẽ thực hiện quy định phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Công Thương cũng đã có công văn yêu cầu Tổng cục Quản lý Thị trường kiểm tra tiến độ thực hiện quy định về xuất cấp hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu, xử lý nghiêm các trường hợp không thực hiện đúng quy định.
cục thuế tại các địa phương báo cáo phần đầu đến ngày ba mươi một tháng ba cơ bản các cửa hàng xăng dầu thực hiện quy định về xuất cấp hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng